Hiện nay lũ trên các sông trong tỉnh Phú Yên đang giảm chậm, thế nhưng vẫn còn ở mức cao.
Trong đêm ngày hôm qua cho đến sáng ngày hôm nay thì thành phố Tuy Hòa và rất nhiều khu dân cư.
Ở tất cả các huyện bị ngập chìm trong lũ, đã có 4 người chết do lũ cuốn trôi.
Do nước lũ dâng cao, từ đêm qua đến sáng nay, thành phố Tuy Hòa bị chìm trong biển nước.
Nhiều khu vực bị cúp điện để đảm bảo an toàn.
Đến 9 giờ sáng nay, nước giảm khoảng 40 cm, tuy nhiên vẫn còn mức cao.
Toàn thành phố đã phải di rời sơ tán 2.131 hộ với hơn 7.000 người đến nơi an toàn.
Hiện tại người dân các vùng ngập sâu vẫn ở lại các nơi sơ tán, chờ nước rút mới trở về nhà.
Bà con cho biết đây là đợt lũ lớn nhất trong khoảng 5 năm trở lại đây.
Tương đương mức lũ năm 2009 và thấp hơn lũ lịch sử năm một nghìn chín trăm.
Nhưng nước lũ dâng quá nhanh, bà con không kịp trở tay.
Dịch bệnh kéo dài và đang bùng phát trở lại, việc làm ăn đã khó khăn.
Lại thêm lũ lụt khiến bà con thiệt hại nặng nề.
Bệnh dịch không dám mua bông la giòn trồng. Rồi lại trồng hành với trồng ngò.
Thì xuống hết nhiêu tiền giống rồi.
Cũng hết 4 triệu tiền giống đâu, 2 triệu ngò. À, dạ.
Nó lên ngon lắm, chứ nhìn thấy mà coi như không có thu được.
mất hai mươi triệu không

Mấy.
Ống rồi, nước rồi.
Bông nó ngập lút ở đâu. Giờ đây giờ.
Đúng có hai sào rồi. Hết nhiêu tiền giống rồi? Đâu có nằm cái giá tầm 20 triệu.
Tại huyện Sông Hinh, trong chiều và đêm qua, hơn 400 ngôi nhà và 1.600 khẩu của xã Sơn Giang bị chìm trong nước.
Trong đó hàng chục ngôi nhà bị ngập đến nóc, nhiều người mắc kẹt vì nước lên nhanh.
Mặc dù rất khẩn cấp, nhưng phải đến giữa buổi chiều, lực lượng bộ đội địa phương cùng xuồng máy chuyên dụng mới tiếp cận được khu vực bị ngập.
Do tuyến quốc lộ 29 bị chia cắt nhiều đoạn vì nước ngập hoặc sạt lở.
Gần 24 giờ đêm cùng ngày, số người mắc kẹt trong vùng ngập đã được đội cứu hộ tìm thấy và di rời đến nơi an toàn. Chạy không kịp, coi như là nước lên nhanh quá, bà quân chạy không kịp, không kịp trở tay, cho nên là nói chung là gà nguyế, coi như heo gà rồi vịt rồi lúa thóc phân chua chỉ là ướt hết, coi như là mất trắng rồi đó. Chạy được có mấy con bò mà chờ bò không biết chạy đi đâu, cô tìm chưa ra nữa thôi. Thiệt hại của bà con dân là.
Này là cái thức ăn gia súc cũng như là cho người và trâu bò, đặc biệt là rơm rạ.
Và cái lương thực thực phẩm bà con dự trữ thì do cái lượng nước nó quá lớn cho nên là bà con không chủ động được, cho nên hiện giờ là ướt hết.
Nên cái này là đánh giá là sau cái thiệt hại sau cái mưa lũ này thì thiệt hại cho bà con dân là cũng rất là nặng nề.
Thiệt hại do thiên tai ngập lụt trên địa bàn tỉnh Phú Yên đến 8 giờ sáng nay, ngày 1 tháng 12, đã có 4 người chết.
Huyện Phú Hòa hai người, huyện Sơn Hòa hai người chết do trôi lật cano trong quá trình.
Chở đi di rời tránh lũ, một người ở thành phố Tuy Hòa bị mất tích.
Số nhà ở hiện đang bị ngập gần 29.000 hộ, bị chia cắt hơn 9.200 hộ, các tuyến đường tỉnh, huyện, xã bị ngập sâu.
Bị chia cắt tại một số vị trí ngầm tràn, mức ngập phổ biến từ 0,4 đến 1,5 mét, gây ách tắc giao thông, sạt lở bồi lấp, sụt lún nền đường, mặt đường.
Hiện nay, lũ trên các sông đang giảm chậm, các địa phương tiếp tục kiểm tra giả soát, thống kê, báo cáo thiệt hại.